Sau nhiều cuộc họp của các bộ ngành với các doanh nghiệp chăn nuôi bàn giải pháp bình ổn giá thịt lợn.
Đến nay, một số tập đoàn chăn nuôi đã chính thức thông báo hạ giá bán thịt lợn hơi xuất chuồng.
Hiện đàn lợn cả nước còn khoảng 25 triệu con, trong đó lượng lợn thương phẩm và cả lợn giống.
Tập trung chủ yếu ở các trang trại quy mô lớn của các doanh nghiệp.
Vì thế lúc này những thay đổi về giá của doanh nghiệp sẽ có tác động lớn đến thị trường.
Sau nhiều cuộc họp bàn giải pháp bình ổn giá thịt lợn.
Hiện một số tập đoàn chăn nuôi lớn đã bắt đầu có động thái hạ giá bán lợn hơi.
Cụ thể, tập đoàn CP và tập đoàn Dabaco đã thông báo giảm giá bán lợn hơi xuống mức 83.000 đồng một kg.